Ngày 28 tháng 8 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Đã diễn ra chương trình giao lưu nghệ thuật Giai điệu Tổ quốc.
Chương trình do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với các trường.
Đại học Văn hóa Hà Nội, Cao đẳng Du lịch Hà Nội, Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Việt Bắc đồng tổ chức.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Giai điệu Tổ quốc là hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Chào mừng kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8, 73 năm ngành văn hóa thông tin.
và Quốc khánh mùng 2 tháng chín.
Chương trình gồm những tiết mục biểu diễn của các trường cao đẳng, đại học.
Với những bài hát hướng về quê hương đất nước, con người trong thời kỳ đổi mới.
Đây cũng là dịp để các em học sinh, sinh viên, thế hệ trẻ tri ân sự hy sinh của các thế hệ cha anh.
Đã chiến đấu hy sinh vì độc lập, tự do của dân tộc, từ đó nâng cao ý thức để phấn đấu.
Cống hiến cho sự phát triển của đất nước.